Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Phú Yên cho biết đã ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam hai bị can và lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Một đối tượng trong vụ phá rừng phòng hộ, rừng sản xuất ở vùng giáp hai huyện Tây Hòa và Sông Hinh.
Đây là những khu rừng giáp danh với Tây Nguyên còn sót lại được ngành chức năng đánh giá là có chức năng bảo vệ đặc biệt cho vùng hạ du.
Hai bị can bị khởi tố về tội vi phạm các quy định về khai thác bảo vệ rừng và quản lý lâm sản.
Là Nguyễn Hoài Linh, chú ở thôn Lạc Điền, xã Sơn Thành Đông và Trần Văn Tấn, chú ở thôn Bình Thắng, xã Sơn Thành Đông, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Cùng hành vi trên, Trương Thái Vương chú ở thôn Nam Bình 2, phường Hòa Xuân Tây, thị xã Đông Hòa bị tạm giữ khẩn cấp để phục vụ điều tra.
Trước đó, truyền hình nhân dân đã phản ánh về tình trạng tái diễn phá rừng tại vùng giáp danh với Tây Nguyên.
Ghi nhận tại huyện Sông Hinh và huyện Tây Hòa có tổng cộng gần 120 cây gỗ đường kính từ 19 đến 100 cm bị đốn hạ, trong đó nhiều cây thuộc loại quý hiếm.